Tại Nghệ An, rạng sáng ngày 10 tháng 4, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 15R.
Do tài xế Nguyễn Văn Thưởng sinh năm 1987, trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, đang vận chuyển trái phép 20 tấn quặng thiếc.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Tài xế Nguyễn Văn Thưởng khai nhận số lượng quặng thiếc trên được vận chuyển thuê từ huyện Quỳ Hợp ra tỉnh Lào Cai để bán qua biên giới.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số quặng thiết trên để điều tra xử lý.
Đồng thời tiến hành lấy mẫu quặng thiếc trên để giám định chất lượng khoáng sản.